Thường trực Ban chỉ đạo nhất trí đánh giá.
Từ sau phiên họp thứ 12 tháng 7 năm 2017 của Ban chỉ đạo đến nay.
Các cơ quan chức năng đã tích cực khẩn trương điều tra, truy tố xét xử nhiều vụ án, vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp.
Với mức án nghiêm minh, đúng pháp luật được dư luận đánh giá cao.
Về phương hướng sắp tới, Thường trực Ban Chỉ đạo thống nhất kế hoạch để kết thúc điều tra, truy tố xét xử 15 vụ án.
Vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm trong năm 2017 và quý I năm 2018.
Trong đó yêu cầu các cơ quan chức năng phải tập trung khẩn trương để đưa ra xét xử đúng quy định của pháp luật.
Các vụ án Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm phạm tội tham ô tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại PVC.
Vụ án tham ô tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam PVP Land liên quan đến.
Trịnh Xuân Thanh và một số đối tượng khác.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản liên quan đến việc góp vốn 800 tỷ đồng của PVN vào Ocean Bank.
Vụ án thuộc giai đoạn 2, vụ án Hà Văn Thắm và đồng phạm.
Vụ án Phạm Công Danh và đồng phạm phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại bốn ngân hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam VNCB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong TP Bank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Vụ Huỳnh Thị Huyền Như và đồng phạm.
Phần hội đồng xét xử phúc thẩm hủy án để điều tra, truy tố xét xử lại và các kiến nghị của hội đồng xét xử.
Phát biểu kết luận cuộc họp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Nêu rõ, Thường trực Ban chỉ đạo biểu dương Đảng ủy Công an Trung ương, Ban cán sự Đảng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao.
Đã phối hợp chặt chẽ với Ban Nội chính Trung ương, tập trung lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương.
Nỗ lực cố gắng tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án, xác minh các vụ việc tham nhũng kinh tế nghiêm trọng phức tạp.
Thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Tổng Bí thư hoan nghênh Thường trực Ban Chỉ đạo đã nhất trí cao và đưa ra danh mục những việc cần triển khai, thực hiện một cách khẩn trương, tích cực, quyết liệt, hiệu quả hơn các vụ án, vụ việc đã đề ra.
Tập trung vào 5 nhóm vụ việc, có kế hoạch bài bản toàn diện.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư lưu ý công tác điều tra truy tố xét xử các vụ án vụ việc cần thực hiện có trọng tâm trọng điểm.
Trước hết tập trung xét xử công minh vụ Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm xảy ra tại PVC và vụ góp vốn 800 tỷ đồng của PVN vào Ocean Bank.
Tập trung làm cho bằng được, lần lượt đưa ra xét xử trong năm 2017, tháng 1 và đầu tháng 2 năm 2018, bảo đảm theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời phải tích cực quyết liệt hơn theo yêu cầu nhiệm vụ chính trị.
Tổng Bí thư lưu ý các cơ quan chức năng cần tăng cường phối hợp nhịp nhàng hơn nữa, trao đổi rút kinh nghiệm, đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Truy tố xét xử các vụ việc, vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận đặc biệt quan tâm.
Tổng Bí thư nhất trí về việc khen thưởng đối với những tập thể cá nhân làm tốt, đồng thời rút kinh nghiệm những việc chưa làm tốt.
Từng cơ quan cần nghiêm túc nhìn nhận lại những công việc đã làm để rút kinh nghiệm làm tốt hơn.
Chiều nay, Bộ Tư pháp đã triển khai hội nghị triển khai công tác thi hành án dân sự, thi hành án hành chính năm 2018.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực.
Chính phủ phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Năm 2017, Tổng cục Thi hành án dân sự đã thụ lý trên 882.000 việc, tăng 5,57% so với năm 2016.
Với tổng tiền thụ lý là gần 173.000 tỷ đồng.
Trong đó đã thi hành xong gần 550.000 việc, đạt tỷ lệ 79,25%, tương đương với trên 35.000 tỷ đồng.
Đối với khoản nợ của tổ chức tín dụng. Năm hai nghìn.
Năm 2017 đã thi hành xong 4.440 việc, đạt tỷ lệ 19,76% so với gần 23.000 tổng số việc phải thi hành.
Kết quả theo dõi thi hành án hành chính cũng ghi nhận nhiều kết quả tích cực.
Trên 381 bản án, quyết định có nội dung theo dõi đã thi hành xong.
Số việc khiếu nại tố cáo giảm đã thể hiện sự chuyển biến rõ rệt trong công tác thi hành án dân sự.
Năm 2017, hệ thống thi hành án dân sự tiếp nhận hơn 1.300 đơn, giảm 30.

Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Hệ thống thi hành án dân sự năm 2018 phải tập trung hoàn thiện chính sách pháp luật, thể chế, các quy trình, quy chế nội bộ.
Liên quan trực tiếp đến quá trình thi hành án, triển khai hiệu quả luật thi hành án dân sự sửa đổi, bổ sung năm 2014.
Tập trung phân loại án chính xác, đúng quy định.
Trình tự thủ tục chặt chẽ, nhất là các án liên quan đến việc hình sự, kinh tế, tham nhũng, ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Tăng cường hơn nữa công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo phức tạp kéo dài, thường xuyên kiểm tra và tự kiểm tra.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các sai phạm trong quá trình thi hành án dân sự, thi hành án hành chính.
Ngày hôm nay tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trại giam Xuyên Mộc trực thuộc Tổng cục Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an.
Tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập, ngày 22 tháng 11 năm 1977, 22 tháng 11 năm 2017 và đón nhận huân chương chiến công hạng nhì.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Ngay từ ngày đầu thành lập với 66 cán bộ chiến sĩ quản lý 1.711 phạm nhân, đến nay trại giam Xuyên Mộc đã có 375 cán bộ chiến sĩ công nhân viên, quản lý gần 2.800 phạm nhân.
Tập thể đơn vị luôn đoàn kết vượt qua mọi khó khăn, nỗ lực thực hiện tốt công tác quản lý.
Giáo dục cải tạo phạm nhân, đa dạng các hình thức, phương pháp tác động cảm hóa giáo dục phạm nhân, triệt phá hàng trăm vụ phạm nhân âm mưu chống phá trốn trại, góp phần đảm bảo an ninh an toàn trại giam.
Về truyền thống 40 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của đơn vị, sự cống hiến hy sinh thầm lặng của các thế hệ cha anh đi trước.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ của trại ngày hôm nay không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị, tinh thần cảnh giác, tuyệt đối trung thành với Đảng.
Với Tổ quốc và nhân dân, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng rằng trong thời gian tới, trại giam Xuyên Mộc sẽ nỗ lực phấn đấu, khắc phục mọi khó khăn, vượt qua thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin cậy giao phó.
Nhân kỷ niệm 40 năm thành lập, tập thể trại giam Xuyên Mộc đã được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương chiến công hạng nhì, tặng huân chương chiến công hạng ba cho đồng chí Đại tá Nguyễn Trọng Tuấn, giám thị trại giam Xuyên Mộc.
Nhiều tập thể cá nhân của đơn vị cũng được trao tặng kỷ niệm chương, bằng khen, giấy khen của Bộ Công an.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tỉnh Đồng Nai vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh, an toàn trại giam, góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Sáng nay, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an đã tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện, giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu với sự tham gia của hàng trăm cán bộ học viên của trường.
Với số lượng 850 cán bộ và học viên nhiệt tình tham gia, hiến tặng hơn 700 đơn vị máu.
Chia sẻ cho các bệnh viện trong và ngoài lực lượng công an.
Đây là một trong những hoạt động nhân đạo thiết thực thường niên nằm trong chương trình của lực lượng Công an Nhân dân toàn quốc thời gian qua, nhằm chia sẻ những giọt máu nghĩa tình cho đồng đội và đồng bào.
Trong những năm qua, hoạt động hiến máu tình nguyện, giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu của Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an đã hiến tặng được hơn 8.200 đơn vị máu.
Riêng năm học 2016-2017 đã hiến được 1.200 đơn vị máu, vượt 45% chỉ tiêu Ban chỉ đạo hiến máu của Bộ Công an giao.
Góp phần giải quyết tình trạng khan hiếm máu, đồng thời nâng cao nhận thức của cán bộ chiến sĩ và học viên Công an Nhân dân trong việc hiến máu nhân đạo.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Một bé gái ở Kiên Giang đã được thầy cô trong trường phát hiện có nhiều vết bỏng trên mặt và tay, nghi do bị cha ruột và mẹ kế đánh.
Xung quanh sự việc này, ông Cao Hùng Cường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Do tính chất nghiêm trọng của vụ việc nên Ủy ban nhân dân xã đã đề nghị công an huyện tiếp tục làm rõ vụ việc.
Theo sự việc, khi các giáo viên của trường Vĩnh Thành phát hiện trên người một em học sinh lớp 2 có nhiều vết bỏng, bầm tím, nghi do bị cha ruột và mẹ kế bạo hành.
Đã báo cáo với chính quyền và công an xã Vĩnh Hòa Phú. Sở dĩ nhà trường phát hiện muộn vì hàng ngày đi học em đều mang khẩu trang và mặc áo dài tay.
Theo lời kể, hàng ngày em thường xuyên bị mẹ kế và cha ruột đánh đập.
Khoảng 3 ngày trước, em bị cha dùng một thanh sắt nung đỏ trên bếp ga rồi dí vào hai bên cánh tay.
Vụ việc đang được chuyển cho công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thúy Hà, 39 tuổi, trú tại phường Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác định đối tượng Hà là đầu mối cung cấp ma túy.
Cho các đối tượng tại địa bàn Hà Nội.
Nắm rõ quy luật hoạt động của Hà, khoảng 19 h ngày 18 tháng 11, tổ công tác phát hiện Hà ra khỏi nhà đến khu vực ô chợ Dừa, quận Đống Đa.
Tại đây, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và phát hiện Hà đem theo 700 gam ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Hà, cơ quan công an thu giữ thêm 1 kg ma túy đá cùng nhiều tăng vật liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, Hà khai nhận toàn bộ số ma túy trên do Hà mua với giá 170 triệu đồng, sau đó về phân phối nhỏ để bán kiếm lời.
Chỉ trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 15 tháng 11 năm 2017, một nhóm đối tượng thanh niên trên địa bàn huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Đã thực hiện trót lọt 6 vụ trộm cắp tài sản là xe máy, xe đạp điện và một số vụ trộm cắp khác.
Trước đó vào ngày 22 tháng 11, nhận được tin báo người dân về việc gia đình vừa bị mất chiếc xe máy khi đang để trong sân.
công an huyện yên thành nhanh chóng đấu tranh làm rõ bắt khẩn cấp hai đối tượng

Hoàng Văn Thịnh và Bùi Văn Tuyên cùng chú tại xã Lý Thành, huyện Yên Thành về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản.
Liên quan đến chuyên án, công an huyện Yên Thành đã tiến hành bắt giữ 8 đối tượng khác.
Tang vật thu giữ gồm 4 chiếc xe gắn máy, 2 xe đạp điện, một màn hình máy tính, một máy in.
Tổng giá trị tài sản gần 50 triệu đồng.
Vâng thưa quý vị, theo quy luật thì càng về những tháng cuối năm thì tình trạng trộm cắp tài sản lại có chiều hướng gia tăng.
Chính vì vậy người dân phải nâng cao cảnh giác.
Tại tỉnh Phú Thọ thì một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp tài sản đã bị công an thành phố Việt Trì bắt giữ.
Đêm 8 tháng 11, lợi dụng đêm tối không có người trông coi.
Kẻ gian đã đột nhập vào xưởng gỗ của anh Nguyễn Văn Đông, xã Vân Phú, thành phố Việt Trì.
Cắt khóa cổng trộm cắp tài sản, thiệt hại khoảng 30 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành khám nghiệm hiện trường và khoanh vùng đối tượng. Gỗ thì thường thường hay để.
Ngoài vâng, xong là có cách đấy 4 hôm mất trộm thì cũng có mất một lần, thì nó kéo vào xe bò xong phát hiện được. Xong 4 hôm sau thì cũng nghĩ là chẳng chắc chả lấy, chắc là có thằng nó nghiện ngập thì nó lấy một hai thanh thì chắc nó không lấy nữa. Nhưng không ngờ thì hôm đấy là vài bốn sau thì nó lại thấy ô tô đánh ô tô đến lan trộm. Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Việt Trì đã bắt giữ được hai đối tượng.
Là Đặng Văn Thái, sinh năm 1975, trú tại phường Thanh Miếu, thành phố Việt Trì.
Và Nguyễn Văn Phú, sinh năm 1973, chú phường Thọ Sơn, thành phố Việt Trì.
Là thủ phạm đã gây ra vụ trộm cắp trên.
Từ lời khai của các đối tượng, công an thành phố Việt Trì đã tiến hành bắt giữ thêm 3 đối tượng khác.
Là Nguyễn Tiến Tài, Nguyễn Văn Khuyến và Đào Mạnh Tuấn.
Cả ba đối tượng cùng trú tại phường Minh Nông, thành phố Việt Trì.
Tại cơ quan công an, các đối tượng trên đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đêm thì em chạy xe này đi và cứ đi rong ở trên đường.
Qua những các cái xưởng gỗ và những các cái khu dân cư.
Thì có xếp ở ngoài lề đường.
Nếu như mà để ở trong cổng thì anh em tôi cắt khóa cổng vào trong lấy.
Và còn đa số thì là mọi người đều vẫn sơ hở ở chỗ là để ở ngoài vỉa hè mới lại lề đường.
Tại cơ quan công an.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng được làm rõ.
Bọn chúng thường sử dụng xe ô tô 16 chỗ.
Đi lang thang khắp các địa bàn trong và ngoài tỉnh.
Khi phát hiện thấy người dân sơ hở trong bảo quản tài sản.
Các đối tượng sẽ thực hiện hành vi trộm cắp.
Đến nay, các đối tượng đã thực hiện trót lọt 14 vụ trộm cắp gỗ và vật liệu xây dựng.
Tại địa bàn các huyện Lâm Thao, Phù Ninh, Thanh Sơn, Cẩm Khê.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chúng tôi khuyến cáo chủ tài sản là xưởng gỗ.
Cũng như chủ tài sản vật liệu xây dựng.
Trước hết phải tự bảo quản cái tài sản của mình.
Cái thứ hai là phải có những kho để có khóa chắc.
Và cái thứ ba là sau khi có sự việc trộm cắp trên.
Thì cũng nhanh chóng thông báo cho cơ quan công an.
Biết để lực lượng cơ quan công an sẽ vào cuộc.
nhanh chóng điều tra lực lượng cơ quan công an
Thu hồi vật chứng lại cho người dân.
Cuối năm là thời điểm các đối tượng phạm tội thường gia tăng hoạt động.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sự sơ hở, chủ quan.
Mất cảnh giác của người dân để hoạt động trộm cắp.
Do vậy, mỗi người dân cần đề cao hơn nữa.
Ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản.
Tránh tạo sơ hở để các đối tượng lợi dụng hoạt động phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của đợt mưa lũ vừa qua.
Hệ thống dẫn nước của công trình nước sạch tập trung đã bị cuốn trôi.
Khiến gần 300 hộ dân ở thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Không có nước sinh hoạt.
Mưa lũ lớn đã cuốn trôi một phần tuyến đường ống bắc qua sông.
Toàn bộ hệ thống ống dẫn nước từ đầu nguồn cũng đã bị vùi lấp hoàn toàn.
Thiệt hại ước tính đến 1 tỷ đồng.
Không chỉ các hộ dân mà 100 tiểu thương đang kinh doanh tại chợ Trà Bồng.
Cũng chung tình cảnh khó khăn.
Vệ sinh môi trường phát sinh nhiều vấn đề đáng lo ngại.
Nếu như không sớm khôi phục hệ thống cấp nước ở thị trấn Trà Xuân.
Thì 300 hộ dân ở thị trấn này vẫn còn chung tình cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Còn tại Đắk Lắk, hơn 1.000 hộ dân ở 6 thôn của xã Cư Pui, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Đang bị cô lập vì cơn mưa kéo dài suốt 3 ngày qua từ ngày 22 tháng 11 cho tới nay.
Trước đó, lũ lớn trong cơn bão số 12 đã làm cầu treo Buôn Khóa.
Nối tỉnh lộ 12 vào các thôn thuộc xã Cư Pui bị phá hỏng.
Tuyến giao thông huyết mạch của các thôn này không thể lưu thông được.
Người dân ở các thôn phải sử dụng con đường tạm qua thôn E3 để ra trung tâm xã và tỉnh lộ 12.
Trong khi sự cố cầu treo Buôn Khóa chưa được khắc phục.
Thì mưa lũ trong 3 ngày qua đã gây ngập nhiều khu dân cư.
Tuyến đường duy nhất còn lại cũng bị ngập sâu hơn 1 mét.
Ngăn cách hoàn toàn các thôn với bên ngoài.
Chính quyền xã Cư Pui đã cắm biển báo.
Cấm tất cả người và phương tiện qua lại.
Như vậy trước mắt, hơn 1.000 hộ dân ở đây chỉ có thể sinh hoạt tại chỗ.
Chờ đến khi lũ rút.
Trong khi đó tại Phú Yên, đến sáng ngày hôm nay, mưa đã tạm ngớt.
Thế nhưng mực nước lũ trên các sông vẫn còn duy trì ở mức cao.
Tại vùng hạ lưu các con sông, nhiều vùng vẫn còn ngập lụt.
Tuy các công trình thủy điện vẫn đang xả lũ để điều tiết hồ chứa.
Làm nước trên các sông có giảm nhưng rất chậm.
Các địa phương trong tỉnh Phú Yên tiếp tục duy trì.
Các phương án ứng phó nhằm giảm thấp nhất thiệt hại do lũ lụt gây ra.
Mực nước trên sông Kỳ Lộ, tỉnh Phú Yên trong sáng nay.
Vẫn duy trì ở mức cao dưới báo động cấp 3 khoảng 0,3 m.
Tại các vùng trũng thấp.
Tàn tích của đợt lũ vẫn còn hiển hiện.
Trong khi đó, nhiều ngôi nhà bị tốc mái đổ sập.
Do cơn bão số 12 vẫn chưa kịp khắc phục.
Tại các vùng hạ lưu sông Kỳ Lộ thuộc huyện Tuy An và Đồng Xuân.
Vẫn còn bị ngập lụt.
Nhiều tuyến đường liên thôn liên xã đang bị chia cắt.
Lực lượng thường trực ứng cứu các địa phương.
Tiếp tục duy trì các phương án sẵn sàng giúp di rời người dân khi có yêu cầu.
Tại vùng hạ lưu sông Cái đến sáng nay.
Nước vẫn còn ngập sâu.
Nhất là khu vực Hà Yến, Tam Giang thuộc xã An Thạch.
Nước chảy xiết.
Hiện tại các hồ thủy điện tiếp tục xả lũ theo quy định.
Của quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Ba.
Với lưu lượng phổ biến từ 1.000 đến 2.000 m ba một giây.
Mực nước sông Ba vẫn duy trì ở mức báo động cấp 2.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Yêu cầu các địa phương, đơn vị và nhân dân.
Duy trì các phương án phòng tránh lũ ngập lụt, bố trí lực lượng.
Và nghiêm cấm người dân đi lại trong vùng nước ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực nguy hiểm.
Duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để sẵn sàng tham gia ứng cứu khi có tình huống xấu xảy ra.
Đứng trước các cơn bão lũ thiên tai, khó khăn lại chồng chất khó khăn.
Khi người dân còn phải đối mặt với vấn đề.
Bờ biển sạt lở, ăn sâu vào các khu dân cư.
Cơn bão số 12 vừa qua kèm theo mưa lớn kéo dài.
Sóng biển ăn mòn ngày càng xâm thực.
Đã làm hơn 1 km bờ biển cửa lở.
Thuộc thôn Bình Trung, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng.
Và đây là một thực trạng đã diễn ra trong nhiều năm qua.
Khiến cho nhiều hộ dân sống gần đó phải chuyển nhà đến thôn khác sinh sống.
Hơn 1 km đường bờ biển tiếp tục sạt lở theo từng cơn sóng lớn.
Hàng trăm gốc cây dương liễu đều bị sóng.
Đánh trơ gốc, đất cát tràn xuống biển.
Nhiều mảng bê tông tường nhà bỏ hoang cũng bị nước cuốn trôi.
Theo nhiều hộ dân ở đây, hiện tượng xói mòn đã diễn ra hàng chục năm qua.
Cứ thế mỗi năm, biển càng gặm sâu.
Báo động nguy cơ mất an toàn trong khu dân cư. Đến giờ phút này là cái nhóm 3 của.

Như vậy là từ 10 đến 20 mét nó xuống về cái thôn của chúng tôi.
Nếu trường hợp không kịp mà kè cửa này.
Thì tôi e rằng cái xã Tam Hải của tôi sẽ mất cái bản đồ này mất rồi.
Xóa cái bản đồ của xã Tam Hải.
Khi thủy triều xuống, ở vùng giữa cửa biển lộ rõ bãi cát.
Tàu thuyền đánh cá của bà con ngư dân rất vất vả trong việc di chuyển.
Còn nhiều hộ dân sống dọc biển Cửa Lở.
Đã tự thân di chuyển đến nơi ở mới.
Tuy nhiên vẫn còn một số hộ cầm cự ở lại.
Mặc cho nguy hiểm đang rình rập.

thì người ta về nhà
Sạt lở thì người ta dời nhà, chứ thực ra thì đối với địa phương.
Thì cũng chưa có giải pháp gì.
Chỉ có là kiến nghị lên cấp trên.
Để rồi có cái giải pháp ổn định đời sống cho nhân dân.
Và có cái hướng để rồi biện pháp kè chắn.
Để chống sạt lở.
Đến nay thì ở gần khu cửa lửa đó.
Thì nhà là cũng còn khoảng 4 năm hộ.
Ủy ban vẫn đang tiếp tục khảo sát.
Để rồi là có cái hướng đề xuất cấp trên.
Để cho người dân di dời nhà đi đến nơi an toàn hơn.
Trước thực trạng đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã giao cho công ty Đại Dương Xanh thông luồng, nạo vét.
Triển khai các biện pháp kè mềm.
Theo đó, một số đoạn bờ kè đã được gia cố tạm thời.
Bằng cột, mảnh tre, bao tải cát.
Để hạn chế sạt lở trong mùa mưa lũ.
Nhưng cũng không mấy khả quan.
Thời gian này thì.
Về phía công ty là cũng không tiến hành.
Thì nó trùng hợp mùa mưa bão.
Nên về phía công ty là cũng làm cái kè mềm.
Cũng tạm thời chắn cho đỡ sạt lở.
Mùa mưa này.
Tháng 3 năm 2008 là về phía tỉnh.
Có chủ trương đầu tư cái kè cứng cho bà con.
Bền vững về lâu dài.
Khi nào bờ kè biển kiên cố.
Chưa được thi công.
Thì người dân ở xã đảo Tam Hải.
Vẫn từng ngày từng giờ đối mặt.
Trước nguy cơ mất đất và mất nhà.
Ủy ban nhân dân xã Tùng Lộc.
Huyện Can Lộc của tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa có quyết định xử phạt hành chính 5 triệu đồng.
Đối với một người đàn ông vứt hàng loạt.
Bao tải rác xuống sông Nghèn, huyện Can Lộc.
Của tỉnh Hà Tĩnh.
Người đàn ông vứt rác trên sông Nghèn lan truyền.
trên mạng xã hội ngày mười sáu tháng mười một
Là ông Nguyễn Chỉ Mậu, nhân viên hợp tác xã môi trường.
Chiều ngày 24 tháng 11.
Chính quyền xã Tùng Lộc đã triệu tập.
Người đàn ông này lên trụ sở Ủy ban nhân dân xã.
Để làm việc với sự chứng kiến.
Của các ngành chức năng cấp huyện.
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Chỉ Mậu thừa nhận.
Toàn bộ hành vi vi phạm của mình, đồng thời cho biết.
Nguyên nhân của việc tự ý đổ rác xuống sông.
Là do bức xúc với việc bảo vệ.
Bãi tập kết rác thải của huyện Can Lộc.
Không cho đổ rác vào bãi.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhằm sắp xếp lại vỉa hè.
Lòng đường thống nhất ở 12 quận.
Từ nay đến năm 2025.
Nhiều tuyến phố ở Hà Nội đã và đang.
Triển khai đát lại vỉa hè bằng đá tự nhiên.
Thay vì gạch như trước đây.
Tuy nhiên, sau một thời gian đi vào sử dụng.
Thì những viên đá tự nhiên với tuổi thọ.
Được cho là bền vững khoảng 70 năm.
Đã bị vỡ nát và bong chóc.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Phố Lê Trọng Tấn.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đây là tuyến phố kiểu mẫu lát vỉa hè.
Bằng đá tự nhiên, sau đó nhân rộng ra.
Nhiều tuyến phố khác trên địa bàn 12 quận.
Riêng các hạng mục như hệ thống chiếu sáng.
Hệ thống bó vỉa, gạch lát hè.
Chiếm trên 50 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đây là những hình ảnh hiện tại.
Chỉ sau một năm đi vào khai thác sử dụng.
Chất lượng đá thì tôi thấy rất là kém.
Bởi vì có những cái chỗ mà.
Cái vỉa hè nó chịu tải không lớn.
Thế nhưng mà nó cũng đã bị lát vụn ra.
Thì tôi thấy là cái chất lượng đá.
Là rất là kém.
Thế cho nên là tôi thấy là đây là.
Một cái lãng phí rất lớn của thành phố.
Đã đầu tư cho một cái đường phố rất đẹp.
Thế nhưng mà cái chất lượng thi công.
Và cái chất lượng vật liệu cảm thấy quá kém.
Theo các chuyên gia, từ trước tới nay.
Hà Nội đã thí điểm lát hàng chục loại vật liệu.
Và chưa loại vật liệu nào ổn định lâu dài.
Nên cứ thí điểm hết lần này đến lần khác.
Bên cạnh đó, việc đá lát vỉa hè.
Vỡ hàng loạt như vậy.
Nguyên nhân một phần là do việc thiếu kiểm tra.
Giám sát nhà thầu của chủ đầu tư.
Chúng ta cần phải.
Khảo sát rất kỹ.
Và đặc biệt là xem xét các cái chức năng.
Của vỉa hè ở từng khu vực.
Ở từng tuyến phố nó có khác nhau.
Có những vỉa hè là nối đi lại.
Vào các cơ quan có vỉa hè.
Là nơi kinh doanh dịch vụ.
Nhưng có những vỉa hè chỉ là nơi.
Tổ chức đi bộ không thôi. Vậy thì.
Ở đây phải có một cái giải pháp kỹ thuật.
Thích hợp hay nói cách khác tức là.
Chính cái kết cấu móng, kết cấu.
Nền của cái lát vỉa hè này.
Rất quan trọng.
Mới đây tại buổi ra ban báo chí.
Do Thành ủy Hà Nội tổ chức, đại diện.
Sở Xây dựng cho biết, lát đá trên vỉa hè.
Còn phụ thuộc vào lớp bê tông phía dưới.
Đáng chú ý, việc nhiều tuyến phố dù gạch.
Cũ vẫn còn tốt nhưng lại bị cậy lên.
Để lát đá tự nhiên là có thể nhiều.
Quận huyện đang hiểu sai ý kiến chỉ đạo.
Nên đã lát đá tự nhiên thay vào lớp gạch cũ.
Trên vỉa hè.
Tôi cho rằng là chưa vội làm toàn bộ.
Các cái hè phố bằng lát đá vội.
Bây giờ tập trung vào.
Thay thế những cái đoạn hè phố nó hỏng đã.
Và sau một thời gian.
Chúng ta thử nghiệm, chúng ta xem xét.
Trong cái khai thác yếu tố vỉa hè này.
Rồi chúng ta sẽ có thể nhân rộng.
Nó ra hoặc là chúng ta lại.
Có những cái cải cách mới thì tôi cho.
Đấy là cái yêu cầu cần phải làm chứ không phải.
Vội vàng thay hết tất cả các cái vỉa hè.
Bằng lát đá như hiện nay.
Theo kế hoạch từ nay đến năm 2025.
hai nghìn hai mươi sẽ có hơn chín trăm linh
Tuyến phố của 12 quận trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội được lát đá tự nhiên.
Chủ trương của thành phố sẽ lát toàn bộ.
Vỉa hè 12 quận nội thành là vật liệu.
Tự nhiên, kết cấu bền vững.
Đảm bảo sử dụng 50 đến 70 năm.
Tuy nhiên, liệu kế hoạch này có tiếp tục?
Được triển khai khi vỉa hè lát đá.
Bền vững 70 năm, tại nhiều nơi.
Đã bong tróc vỡ vụn sau một năm.
Đi vào sử dụng như thế này.
Thưa quý vị và các bạn, thông tư 37.
Của Bộ Tài nguyên Môi trường quy định.
Việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sẽ ghi tên các thành viên trong gia đình.
Có chung quyền sử dụng đất.
Quy định này sẽ khắc phục được những tồn tại.
Trong thực tế triển khai thi hành luật đất đai.
Như tranh chấp mâu thuẫn về quyền.
Sử dụng đất giữa các thành viên trong hộ gia đình.
Khi thực hiện các giao dịch về quyền.
Sử dụng đất. Quy định này cũng không.
Đặt thêm các thủ tục hành chính khi thực hiện.
Các quyền của hộ gia đình sử dụng đất.
Và vẫn đảm bảo sự phù hợp với quy định.
Của pháp luật về dân sự. Đây là nội dung.
Chính được đưa ra tại buổi tọa đàm.
Làm rõ quy định mới về giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất do cổng thông tin điện tử.
Chính phủ tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Nhằm làm rõ tính minh bạch về.
Một số quy định tại thông tư 33.
Do Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa ban hành.
Sẽ có hiệu lực vào ngày 5 tháng 12 tới đây.
Liên quan tới khoản 5 điều 6 thông tư 33.
Quy định việc sửa đổi điểm C.
khoảng 1 điều 5 thông tư 23.
Ông Mai Văn Phấn, Phó Cục trưởng.
Cục Đăng ký đất đai nhấn mạnh.
Việc chỉ ghi tên chủ hộ trên sổ đỏ.
Đối với hộ gia đình có chung quyền.
Sử dụng đất theo quy định đã xuất hiện.
Nhiều vướng mắc và bất cập.
Điều này dẫn đến việc điều chỉnh.
Khi quy định ghi tên hộ gia đình.
Trong giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nhằm đảm bảo quyền cho các thành viên.
Cũng như phù hợp với quy định.
trong luật đất đai hai nghìn mười ba
2013. Bản chất là xác định chính xác.
Chủ thể nào là thành viên.
Trong hộ gia đình có quyền sử dụng đất.
Để đảm bảo cái tính là chặt chẽ.
Về pháp lý, đảm bảo giảm thiểu.
Cái mâu thuẫn trong hộ gia đình.

Đảm bảo cái việc là thực hiện.
Các cái giao dịch quyền minh bạch.
Trong cái việc là giao dịch quyền sử dụng đất sau này.
Và đảm bảo cái việc là thực hiện.
Cái hỗ trợ đền bù.
Khi nhà nước có nhu cầu.
Để thu hồi đất.
thế thì vậy nhưng bây giờ đến cái thông tư hai mươi ba này
Để hướng dẫn cho nó ghi thêm một cái nội dung nữa.
Là dòng tiếp theo ghi ở cái trang thứ nhất là tên.
Các cái thành viên trong gia đình.
Mà thành viên trong gia đình thì ở đây tôi lưu ý.
Nhấn mạnh lại một cái điều mà như anh Đức lúc nãy nói.
Thì nó không hẳn rằng là.
Những người có tên.
Tại cái thời điểm cấp giấy chứng nhận.
Mà là tại cái thời điểm được giao đất.
Dư luận thời gian qua cũng băn khoăn.
Liệu rằng thành viên trong sổ hộ khẩu.
Sẽ được ghi tên lên sổ đỏ hộ gia đình.
Đây là điều hoàn toàn không chính xác.
Thì sổ hộ khẩu chỉ là một cái.
Thông tin tham chiếu.
Để là ghi cái tên.
Của người mà có quyền sử dụng đất.
Lên giấy chứng nhận.
Chứ không phải là tất cả các thành viên.
Trong sổ hộ khẩu.
Mà không có quyền sử dụng đất.
Lại được ghi tên trên giấy chứng nhận.
Hộ gia đình nói chung ấy.
Nếu không được định nghĩa rõ.
Thì nó là cái hộ ảo, cái chủ thể ảo.
Không biết ai với ai, không biết thêm bớt như thế nào.
Thế còn cái luật đất đai đã định nghĩa rõ như thế.
Thì bây giờ cái nhiệm vụ của các cơ quan chức năng.
Khi xử lý giấy tờ là phải xác định rõ ra.
Tất nhiên là còn cái sự khai báo.
Và cái quyền lợi.
Theo cái yêu cầu của người dân nữa.
Việc ghi tên đầy đủ các thành viên.
Có chung quyền sử dụng đất trên sổ đỏ.
Sẽ tùy thuộc vào nhu cầu.
Và không tăng thêm giấy tờ, thủ tục.
Trong quá trình cấp sổ đỏ.
Cũng như khi tham gia chuyển quyền sử dụng đất.
Ngay trong pháp luật đất đai.
Cũng đưa ra hai cái giải pháp.
Để cho mà chủ sử dụng đất.
Cũng như là chủ sở hữu tài sản.
Có thể lựa chọn một trong hai.
Đó là cái thứ nhất.
Là khi tham gia giao dịch.
Đối với trường hợp là hộ gia đình.
Mà có các cái thành viên chung quyền sử dụng đất.
Thì anh có thể lựa chọn cái hình thức là.
Cùng ký trên cái giao kết.
Và giải pháp phương án thứ hai.
Đó là ủy quyền.
Cho cái người đại diện.
Để giao kết thực hiện các cái giao dịch.
Cứ làm đi mỗi một cái nội dung và mỗi một việc.
Nó có một cái pháp luật riêng nó quy định.
Tôi nói ví dụ như thế này chẳng hạn.
Cái câu chuyện mà bây giờ anh chuyển nhượng đất.
Mà anh có tên anh bán cho tôi.
Sang nhượng cho tôi thì hai người cứ làm thủ tục với nhau đi.
Đến cái cơ quan công chứng.
Thì người ta sẽ làm việc, người ta sẽ xử lý.
Cái câu chuyện giữa tôi với lại các con tôi.
Hoặc là với vợ tôi, với anh em họ hàng nhà tôi.
Trong cái câu chuyện ấy.
Thì người ta lại sẽ tháo gỡ và lại sẽ xử lý.
Cái câu chuyện đấy thì nó lại liên quan đến luật gia đình.
Hay là luật hôn nhân.
Đại diện Bộ Tài nguyên Môi trường cũng khẳng định.
Các giấy chứng nhận đã được cấp trước đây.
Đều vẫn có giá trị pháp luật.
Việc cập nhật, chỉnh lý.
Bổ sung tên theo đúng quy định thông tư 33.
Chỉ khi các giao dịch.
Được thực hiện tại các cơ quan thẩm quyền.
Và trách nhiệm cơ quan thẩm quyền.
Sẽ phải cập nhật đúng tên chủ thể.
Là thành viên hộ gia đình có chung quyền.
Sử dụng đất.
Đối với người sử dụng đất sẽ không phải thực hiện.
Bất kỳ nội dung nào nếu không có nhu cầu ghi tên.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Câu chuyện về lão nông tại Bắc Giang với hơn 20 năm.
Âm thầm vớt rác, khơi thông kênh mương.
Phục vụ cho việc tưới tiêu đồng ruộng được thuận lợi.
Cháy khách sạn tại Georgia khiến ít nhất
Một người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Bộ Giáo dục Trung Quốc kiểm tra các trường mầm non trên cả nước sau vụ việc nhiều trẻ bị.
Châm kim và cho uống các viên thuốc không rõ nguồn gốc đã xảy ra.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù tuổi đã cao, song nhiều năm nay.
Ông Nguyễn Văn Hào trú tại thôn Tân Hòa, xã Hợp Đức, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Vẫn miệt mài với công việc vớt rác, khơi thông kênh mương và quản lý bãi rác tập trung.
Việc làm của ông đã và đang góp phần làm cho môi trường.
Thêm xanh sạch đẹp. Bên cạnh đó còn giúp cho mọi người nhìn vào và nâng cao ý thức giữ gìn vệ.
Sinh môi trường chung. Một đoạn kênh ở xã Cao Thượng, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, sau khi nước tràn về.
Rác bẩn, rác bẩn và rác bẩn. Bạn hãy thử tưởng tượng xem, nếu như không được dọn dẹp thì môi trường sẽ.
Như thế nào?
Để môi trường địa phương được trong sạch, để cho chính bản thân mình, gia đình không còn lo lắng.
Về rác bẩn, hơn 20 năm qua, người đàn ông này đã âm thầm đi dọn những rác bẩn ấy.
Bác ấy rất là chịu khó dọn vệ sinh, lắm hôm thì trưa hoặc tối hoặc là đêm bác ấy vẫn chịu khó dọn rất sạch sẽ.
Thu gom hết lên. Gọi là hàng đẳng cấp. Chịu khó thật, ông Hào chịu khó. Ông Hào chịu khó dọn dẹp mương máng.
Đẩy rác đẩy rước là ông ấy được. Cống mà tắc rác rưởi là ông cũng chịu khó coi như là hết mình.
Đến coi như là khơi thông cống rãnh. Đấy. Nói chung là phải nói là ông cũng tận tâm với công việc.
Ông là Nguyễn Văn Hảo.
Ông làm công việc tưới tiêu cho bà xã ở địa phương.
Và mỗi lần ra đồng lấy nước.
Thấy cảnh rác bẩn tràn lan ở khắp các kênh, mương.
Ông đã âm thầm dọn dẹp.
Ông làm tự nguyện.
Dù cho công việc này không hề nhẹ nhàng.
Nói chung là nếu mà làm được cái việc này.
Không những bản thân mình mà nhiều người người ta thích.
Không phải những xã Hợp Đức mà còn xã Cao Thượng.
Bà con còn nhiều người bảo.
Rồi hai ông chết thì cứ đi xuống thật đông mà.
Thế nhưng mà thực ra cái việc này nó cũng rất là bẩn cô.
Bây giờ thì mấy cái năm trước thì nó ít.
Nhưng mà bây giờ thì nó nhiều lắm.
Bây giờ nó quá tải, nó nhiều lắm.
Mỗi một vụ nước nó về nó phải tầm.
Tầm hàng chục tấn chứ không ít.
Việc làm của ông là tốt.
Thế nhưng không hề.

Có người hiểu thì trân trọng, biết ơn.
Có người không hiểu lại nói ông là khùng.
Còn vợ con ông nữa.
Thương và lo lắng cho sức khỏe của ông.
Nên đã phản đối rất nhiều việc ăn cơm nhà.
Phác Tu Vàng Tổng này.
Các vợ con phản đồ ác.
Bà con không muốn chỗ làm đâu.
Bẩn về giờ bà ấy bắt giặt quần áo ngay.
Nếu không có sạch sẽ.
Thì là nó sợ là nó nhiễm.
Các con nhà tôi thì đông con cháu lắm.
Các con cháu rồi nó.
Thằng nào cũng có công ăn việc làm cả.
Cho nên là nó không muốn bố đi làm thế đâu.
Nó bắt nghỉ đấy.
Sau hơn 20 năm làm tự nguyện.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân xã Cao Thượng.
Đã quyết định hỗ trợ thêm cho ông.
Trong việc dọn dẹp này.
Mỗi tháng là hơn 1 triệu đồng.
Thay cho lời động viên.
Còn với những việc ông đã và đang làm.
Thì rõ ràng không có vật chất nào.
Có thể so sánh nổi.
Ai cũng chọn việc nhẹ nhàng.
Biết danh phần ai.
Với lão nông này.
Niềm vui bấy lâu nay.
Chính là mỗi ngày trở về nhà.
Để lại sau lưng những con kênh.
Bờ mương không còn rác bẩn.
Và những dòng nước mát.
Sẽ kịp tưới cho đồng ruộng của quê hương.
Trong đục cũng đành.